24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, từ vĩ tuyến 15,5 đến 19 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 109,5 độ kinh đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự, vào khoảng 12 giờ 5 phút trưa qua ngày 11 tháng 11 đã xảy ra một vụ cháy tại ngôi nhà của ông Phan Văn Tiên ở phường 1 thành phố Cà Mau.
Và khi đám cháy xảy ra, ông Tiên chủ nhà thì vẫn đang ở trong nhà một mình và điều đặc biệt là lại bị mù cả hai mắt.
Ngay khi đám cháy được phát hiện, nhiều người dân đã phá cửa xông vào nhà cứu ông Phan Văn Tiên kịp thời thoát ra bên ngoài.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động 4 xe và một cano cùng hơn 40 cán bộ chiến sĩ lập tức đến hiện trường triển khai phương án dập tắt đám cháy.
Dù trời mưa to, lực lượng có mặt kịp thời nhưng các vật dụng bên trong nhà dễ bắt lửa nên đã lan rất nhanh.
Khoảng 20 phút sau, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn, không để cháy lan sang các nhà dân xung quanh.
Tuy nhiên các vật dụng sinh hoạt đã bị cháy xém, gần như hư hỏng hoàn toàn, rất may không có thiệt hại về tính mạng.
Hiện thiệt hại tài sản và nguyên nhân của vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Cần Thơ cho biết là đã có cáo trạng truy tố đối với 3 cựu cán bộ lãnh đạo Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh Cần Thơ, đồng thời chuyển hồ sơ sang tòa án cùng cấp để đưa ra xét xử.
Ba cựu lãnh đạo này gồm Lê Thanh Hải.
Nguyên giám đốc, Trần Huy Liệu, nguyên phó giám đốc và Bùi Tuấn Anh, nguyên trưởng phòng tín dụng cùng bị truy tố với tội danh vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Theo kết luận điều tra của Công an thành phố Cần Thơ, các bị can đã gây thiệt hại tài sản cho Agribank Cần Thơ hơn 292 tỷ đồng.
Theo cơ quan an ninh điều tra, lợi dụng chính sách cho vay hỗ trợ lãi suất nhằm giảm tổn thất sau thu hoạch, các bị can đã câu kết với nhau cùng thực hiện hành vi phạm tội để trục lợi cá nhân, gây thiệt hại cho Agribank Việt Nam.
theo kết luận điều tra lợi dụng chính sách cho vay hỗ trợ lãi suất nhằm giảm tổn thất sau thu hoạch các bị can đã câu kết với nhau cùng thực hiện hại tài sản cho agribank việt nam

Đối tượng cướp giật tài sản, thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây. Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Vĩnh Sĩ, trú thành phố Long Xuyên về hành vi cướp giật tài sản. Đối tượng Nguyễn Vĩnh Sĩ đã cùng với một đối tượng khác sinh năm 2003 gây ra vụ cướp giật chiếc điện thoại của một phụ nữ đang dừng xe bên đường Võ Thị Sáu thuộc khóm Đông Thành, phường Đông Xuyên, thành phố Long Xuyên vào trưa ngày hôm qua 11 tháng 11.
Các đối tượng bị bắt khi Sĩ đang chờ đối tượng còn lại về đến gần nhà. Do đối tượng còn lại trong vụ án còn nhỏ tuổi nên công an thành phố Long Xuyên cho gia đình bảo lãnh để tiếp tục điều tra xác minh xử lý.
Còn tại Đắk Lắk, công an huyện Krông Anna vừa bắt xử lý một đối tượng nữ có hành vi đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản. Đối tượng là Trương Thị Thủy, chú huyện Krông Anna.
Trước đó, khi đang điều khiển xe máy đi thu mua quả bơ qua nhà bà Hà Thị Nhàn ở thôn 2 thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Ana, thấy nhà bà Nhàn đóng cửa không có người ở nhà.
Thủy đã đột nhập vào nhà lục lấy một đôi bông tai vàng, 1,8 triệu đồng và một điện thoại iPhone 4 đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Trong khi đó tại Bình Định, một đối tượng trộm cắp tài sản cũng đã bị lực lượng công an bắt giữ chỉ sau 2 giờ đồng hồ gây án.
Vào đêm ngày 10 tháng 11, nhận được tin báo của nhân dân về vụ mất trộm tài sản xảy ra trên địa bàn, Công an phường Lý Thường Kiệt, thành phố Quy Nhơn đã khẩn trương tiến hành các biện pháp nghiệp vụ và chỉ 2 tiếng đồng hồ sau thì đã làm rõ sự việc, bắt đối tượng, thu hồi tài sản cho người bị hại.
Hiện trường vụ mất trộm tài sản xảy ra vào lúc 18 h 30 phút ngày 10 tháng 11.
Tại nhà chị Ngô Thị Như Hoa, đường Nguyễn Bỉnh Khiêm, thành phố Quy Nhơn.
Dấu vết để lại ở hiện trường cho thấy kẻ gian lợi dụng lúc gia chủ vắng nhà đã cậy cửa đột nhập vào bên trong, lấy trộm nhiều tài sản giá trị. Thì lúc chiều cỡ 4 giờ là chị chở ông xã chị đi công việc, xong rồi khoảng 6.
Chị thấy trong cái phòng ngủ của chị là tủ nó mở cửa ra hết. Rồi là nó lấy cái sách trong đó là chị bỏ 900 đô với 200 ngàn với hai cái sổ tiết kiệm thì còn nguyên lại. Từ các dấu vết thu thập được ở hiện trường, lời khai của người bị hại, đặc biệt là chiếc xe máy vắng chủ khả nghi để lại ở cách đó không xa, lực lượng công an đã tiến hành xác minh điều tra.
Sau 2 tiếng đồng hồ kiên trì lần theo manh mối, các anh đã xác định được đối tượng nghi vấn.
Đêm khuya cùng ngày, công an phường làm rõ thủ phạm vụ trộm là Dương Quốc Cường, sinh năm 1996.
Trú tại phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Huy động tất cả cán bộ chiến sĩ công an phường Lý Kiệt phân công từng đồng chí mỗi nhiệm vụ tiến hành xác minh cho đến 01 giờ sáng ngày 10, đối tượng đã khai nhận hành vi trộm. Thủ đoạn đối tượng là đi qua các cái khu dân cư, phát hiện nhà dân mà dùng có trên cao, đối tượng dùng hai tay bắt cửa sắt ra, bắt cửa sắt phía dưới ra rồi chui vào.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Dương Quốc Cường khai nhận vì đua đòi ăn chơi, cá độ bóng đá dẫn đến vay nợ.
Bị đối tượng xấu đe dọa đến mạng sống nên đã liều lĩnh thực hiện hành vi trộm cắp.
Ngoài vụ trộm ở phường Lý Thường Kiệt, cơ quan điều tra đã xác định Cường thực hiện hơn chục vụ trộm cắp ở nhiều địa bàn khác.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục mở rộng điều tra.
Rõ các hành vi phạm tội này. Quay trở lại với thông tin được giới thiệu ở phần đầu của bản tin.
Công an huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn cho biết đơn vị này vừa tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với 6 đối tượng về hành vi đánh bạc dưới hình thức chơi tổ tôm.
Đáng chú ý là trong số các đối tượng trên có hai người là đảng viên và nguyên là lãnh đạo chính quyền xã.
Đặc biệt hơn ở vụ việc này là qua kiểm tra cốp xe của đối tượng Vi Văn Trọng là một trong 6 đối tượng đánh bạc.
Thì lực lượng chức năng phát hiện thu giữ một khẩu súng ngắn.
Trước đó, qua công tác trinh sát nắm tình hình, tổ công tác phát hiện bắt quả tang tại nhà ông Vi Văn Đích.
Thôn Lùng Càng 1, xã Hòa Bình, huyện Tri Lăng có 6 đối tượng đang có hành vi đánh bạc ăn tiền dưới hình thức chơi tổ tôm.
Tăng vật thu trên chiếu bạc và trên người các đối tượng gồm gần 10 triệu đồng tiền mặt.
Một bộ bài tổ tôm, 120 quân và các tăng vật có liên quan.
Các đối tượng khai nhận trong lúc nhàn rỗi đã rủ nhau chơi tổ tôm ăn tiền với mục đích giải trí.
Tiếp tục thông tin về vụ việc phát hiện cơ sở nấu cao hổ tại Đồng Nai.
Công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Vũ Xuân Hải.
Sinh năm 1960, trú tại khu phố 7, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa để điều tra xử lý về hành vi vi phạm các quy định về bảo vệ động vật.
Thuộc danh mục loài nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 9 tháng 11.
Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an phối hợp với lực lượng chức năng địa phương bắt quả tang một vụ nấu cao hổ và bơm nước vào heo.
Trước khi đi giết mổ tại khu biệt thự của Vũ Xuân Hải ở khu phố 7, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện nhiều đối tượng đang tổ chức nấu cao hổ.
Con hổ khoảng 230 kg đã bị xẻ thịt, xóc xương bỏ vào ba nồi để nấu cao.
Ngoài ra còn có một nồi chứa sừng sơn dương, mai rùa và sọ khỉ.
Tiếp tục kiểm tra trong khuôn viên căn biệt thự này, lực lượng chức năng còn phát hiện có khoảng hơn 100 con heo.
Đã bị bơm nước vào bụng và có dấu hiệu tiêm thuốc an thần, nằm la liệt trước khi đưa đi giết mổ.
Ngoài ra còn phát hiện trên 500 vòng đeo truy xuất nguồn gốc heo được sản xuất giả.
Với những sai phạm trên, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã tiến hành lập biên bản vi phạm.
Niêm phong toàn bộ tăng vật liên quan đến hoạt động nấu cao hổ trái phép để tiếp tục điều tra xác minh.
Riêng toàn bộ số heo đã được tập kết về lò mổ tập trung để lấy mẫu kiểm tra và chờ xử lý.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa cũng ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Vũ Xuân Hải.
Để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 online cập nhật, phát sóng vào lúc 14 giờ 55 phút chiều nay. Mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi.
Còn bây giờ chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với sự dẫn dắt của chị Thanh Xuân và chị Thu Thủy.
Được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút. Phận là phụ nữ, mua đồ là đam mê, quạt nồi bếp ga bình tách ly muốn mua hoài hoài. Mua ngay chị ơi, giá không cần lo, rẻ hơn nhiều luôn, xem giá đi. Chảo ly nồi cơm, máy xay bình đun, nhiều lại rẻ, đến ngay điện. Mua gia dụng đồ bếp đến ngay Điện Máy Xanh, siêu nhiều, siêu rẻ, ưu đãi lớn tại.

phận là phụ nữ mua đồ là đam mê
hoặc nói bé kia bận tâm lý mua mua